Trước thềm hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp do một giám đốc điều hành Ban thư ký APEC quốc tế.
Alan Bollard và Giám đốc Cơ quan hỗ trợ chính sách APEC Denis Hale đã có buổi gặp gỡ giới báo chí.
Để giới thiệu bối cảnh hội nghị SOM 1 cũng như là chia sẻ những đánh giá về triển vọng thúc đẩy hợp tác.
Giữa Việt Nam và các nền kinh tế APEC.
Các nội dung được trao đổi trong cuộc gặp gỡ báo chí xoay quanh những thay đổi của môi trường thương mại.
Và kinh tế, tác động của xu hướng chống toàn cầu hóa, tầm quan trọng của APEC và vai trò chủ tịch.
Năm APEC 2017 của Việt Nam trong bối cảnh hiện nay.
Những triển vọng hợp tác APEC cũng như tác động đối với Việt Nam và khu vực, đề cập đến bối cảnh diễn ra.
Hội nghị SOM 1 và các chính sách ưu tiên của APEC, tiến sĩ Alan Bollard, giám đốc điều hành Ban thư ký APEC quốc tế.
Và tiến sĩ Denis Hill, giám đốc cơ quan hỗ trợ chính sách APEC nhấn mạnh đến việc Việt Nam đưa ra các sáng kiến.
Về mở rộng cơ hội kinh tế thương mại cho người dân và doanh nghiệp, tăng cường liên kết kinh tế khu vực sâu rộng.
Thúc đẩy các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa tham gia thương mại quốc tế, tăng cường an ninh lương thực.
Và phát triển nông nghiệp bền vững trong bối cảnh ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tiến sĩ Alan Bollard, giám đốc điều hành Ban thư ký APEC quốc tế, đánh giá cao Việt Nam đã có sự chuẩn bị.
Kỹ lưỡng mọi mặt, đóng vai trò quan trọng trong các hoạt động của APEC năm nay, nhất là các đề xuất sáng kiến.
Của Việt Nam trong nhiều nội dung thảo luận của diễn đàn.